Thực hiện chỉ đạo của các bộ ngành trung ương về tinh giản biên chế, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các đề án sắp xếp tổ chức biên chế, sáp nhập các đơn vị hành chính sự nghiệp.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, cách làm cứng nhắc không đồng bộ đã bộc lộ nhiều bất cập. Điều này đã khiến cho nhiều hoạt động điều hành tại địa phương bị trì hoãn và đình trệ.
Từ đầu năm 2019, huyện Đức Phổ đã chấm dứt hợp đồng lao động làm công việc chuyên môn trong cơ quan hành chính và đơn vị sự nghiệp.
Người lao động diện hợp đồng làm việc tại cơ sở giáo dục, văn hóa, sự nghiệp khác phải nghỉ việc.
Nhân viên kế toán, y tế, văn thư, thủ quỹ đồng loạt nghỉ việc khiến hoạt động của cả các trường mầm non đến trung học cơ sở bị trì trệ.
tuy nhiên trong quá trình thực hiện cách làm cứng nhắc không đồng bộ đã bộc lộ nhiều bất cập điều này đã khiến cho nhiều hoạt động điều hành tại địa phương bị trì hoãn và đình trệ

Tuy nhiên, quá trình thực hiện phải phù hợp với thực tế địa phương, bảo đảm hoạt động hiệu lực của bộ máy từ cơ sở để phục vụ tốt cho nhân dân. Cách làm chủ quan cứng nhắc sẽ gây khó khăn cho cơ sở, không đạt được mục tiêu mà chính sách chủ trương lớn đã đề ra.